Ngày 20 tháng 10, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Đồng Tháp lần thứ 11.
Nhiệm kỳ 2020-2025 đã bế mạc sau 4 ngày làm việc.
Đại hội đã hoàn thành toàn bộ những nội dung chương trình đề ra và thành công tốt đẹp.
đại hội đặt ra phương hướng nhiệm vụ trọng tâm giai đoạn từ năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Gồm thực hiện có hiệu quả quy hoạch phát triển kinh tế xã hội đến năm hai nghìn ba mươi.
Tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Đại hội đã lựa chọn và bầu ra Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Đồng Tháp khóa 11.
Gồm 51 đồng chí.
Tại hội nghị lần thứ nhất Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Đồng Tháp khóa 11.
Đã bầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy gồm 13 đồng chí, đồng chí Lê Quốc Phong.
Đắc cử Bí thư Tỉnh ủy Đồng Tháp nhiệm kỳ 2020.